Là địa phương có nhiều lợi thế nuôi trồng và sản xuất thủy sản, bình quân mỗi năm.
Tỉnh Yên Bái đánh bắt khai thác gần 8.500 tấn thủy sản các loại, giá trị mang lại hơn 255 tỷ đồng.
Phát huy thế mạnh có diện tích nuôi trồng thủy sản lớn với 32 ha mặt nước.
Trong đó có 21 ha hiện đang có đủ điều kiện để phát triển kinh tế thủy sản.
Hàng năm tỉnh Yên Bái đã quan tâm đầu tư phát triển thủy sản.
Ban hành các cơ chế chính sách hỗ trợ về giống, hạ tầng, tín dụng qua hệ thống ngân hàng.
Cho thuê mặt nước để người dân doanh nghiệp nuôi trồng thủy sản.
Chi cục Thủy sản tỉnh Yên Bái đã tham mưu cho sở cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thực hiện cái chính sách hỗ trợ cho bà con ngư dân.
Tiến hành với việc tuyên truyền khoa học kỹ thuật cho bà con nông dân.
Ứng dụng vào thực tế sản xuất, tập trung vào phát triển nuôi cá thâm canh theo vùng đã được quy định.
Thời gian qua các.
Địa phương tiếp tục triển khai thực hiện các chương trình dự án phát triển nuôi trồng thủy sản.
Tăng cường khuyến ngư, khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư vào sản phẩm thủy sản có chất lượng cao.
Các hộ dân tận dụng ao hồ, đập, ruộng, các công trình thủy điện, thủy lợi.
Mặt nước trên sông suối để nuôi trồng thủy sản.
Năm 2017, diện tích nuôi trồng thủy sản toàn tỉnh đạt 2.500 ha.
với trên 800 cơ sở hoạt động trong lĩnh vực thủy sản.
năm hai nghìn mười bảy diện tích nuôi trồng thủy sản toàn tỉnh đạt hai năm trăm linh ha
với trên tám trăm linh cơ sở hoạt động trong lĩnh vực thủy sản
Nhờ đó mà nhân dân cũng đã góp phần vào phát triển kinh tế gia đình.
Cũng như là phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Qua đánh giá bên cạnh những chuyển biến tích cực.
Thì việc tiêu thụ các mặt hàng thủy sản của tỉnh Yên Bái.
Đã liên kết được nhiều với các doanh nghiệp ngoài địa phương như Hà Nội, Lào Cai.
Các mặt hàng thủy sản sản xuất từ các cơ sở sản xuất của tỉnh.
Đã đáp ứng đủ về số lượng theo tiêu chuẩn VietGAP, tốt về chất lượng.
Bởi với gần 9 tấn thủy sản đánh bắt và khai thác hàng năm.
Đã đáp ứng tương đối đầy đủ cho thị trường.
Từng bước thiết lập được các kênh tiêu thụ đến các thị trường lớn.
Xây dựng được các hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa các bên sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.